Thưa quý vị, việc nhẹ, lương cao là những câu từ mà các đối tượng buôn bán người đang hàng ngày rêu rao tràn lan trên các trang mạng xã hội để thu hút những người có khao khát kiếm tiền.
Dù không biết thực hư như thế nào nhưng mà hậu quả là đã có hàng trăm người dân nhẹ dạ cả tin đã bị lừa bán sang Campuchia làm việc không công, bị hành hạ, bóc lột sức lao động hay bán dâm.
Muốn về nước thì các nạn nhân phải gọi điện cho gia đình nộp hàng trăm triệu đồng để chuộc người.
Mới đây thì Công an tỉnh Đồng Nai đã triệt phá một đường dây mua bán người qua Campuchia, bắt giữ 7 đối tượng có liên quan.
Anh Nguyễn Văn Hảo, nhà ở huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là một trong những nạn nhân may mắn khi gia đình anh bỏ ra gần 60 triệu đồng để chuộc về lại Việt Nam.
Trước đó, anh Hảo lên mạng tìm việc làm thông qua các Facebook có tên Ngang Ruby và Nguyễn Ngọc Gia Linh, giới thiệu anh này qua Campuchia làm việc bán quần áo, cắt vải với lương tháng từ 18 đến 20 triệu đồng một tháng.
Tuy nhiên, khi qua đến Campuchia thì anh Hảo bị đưa vào làm việc tại một công ty ma chuyên thực hiện các vụ lừa đảo.
Đưa em vô khu vực làm máy tính về nơi đảo thì em không có rành về máy tính, không biết làm về máy tính. Thời gian nào học tập thử thách em học tập mà làm việc thì em làm không được.
Rồi em xin về. Xin về thì bên đấy.

Ra giá đòi tới 4.000 đô. Đòi em tới 4.000 đô.
Thì em mới nói gia đình em không có số tiền đấy. Em xin thì còn được 2.500 đô. 2.500 đô thì 2.500.
Thì bắt là gia đình em mang tiền qua cửa khẩu qua tới công ty chuộc về.
Qua nhiều ngày điều tra truy xét, đến sáng ngày 30 tháng 6 năm 2022, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với lực lượng chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An.

Bắt tạm giam 7 đối tượng gồm Nguyễn Văn Khánh, Phạm Thanh Quy, Lê Văn Lộc, Huỳnh Văn Út cùng chú huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An.
Huỳnh Thanh Phong và Chế Minh Nhật cùng chú huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh, Vòng Phát Trương, chú quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Để việc đưa người xuất cảnh trái phép được chót lọt, nhóm nghi can này sử dụng xe máy, ô tô, phân công công việc cụ thể cho từng người.